Tối ngày 13 tháng 10, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Chào mừng thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020.
Chương trình nghệ thuật được tổ chức với nhiều tiết mục ca ngợi Đảng, Bác Hồ, thể hiện ý chí đồng sức đồng lòng của người dân thủ đô trong nhiệm kỳ mới.
Thành công của Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025 là tiền đề và là động lực để cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, thống nhất, chủ động, sáng tạo, tập trung triển khai có hiệu quả nghị quyết Đại hội 17 Đảng bộ thành phố, góp phần xây dựng thành phố ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.